Do mưa lớn vào đêm ngày hôm qua thì một phần của quả núi đã đổ ụp xuống khu vực tổ máy phát điện của nhà máy thủy điện Cà Tinh, xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ sạt lở đã vùi lấp gần hết khu vực tổ máy phát điện, một công nhân kiểm tra tại đây hiện vẫn đang mất tích.
Vụ sạt lở núi khiến cho một lượng đất đá lớn kèm theo bùn đất đã bao phủ toàn bộ mặt đường tuyến DT 622B kéo dài từ chân núi đến cầu Cà Tinh.
Đoạn km 37.
Đến trưa ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ngãi đã huy động máy móc phương tiện mở đường vào khu vực tổ máy phát điện bị sạt lở vùi lấp.
Tuy nhiên do trời mưa lớn, lượng đất đá kèm theo cây cối ngã đổ quá dày nên vẫn chưa thể tiếp cận được hiện trường tổ máy phát điện bị vùi lấp.
Một công nhân đang kiểm tra tổ máy không may bị sạt lở, hiện bị vùi lấp chưa liên lạc được.
Do mưa lớn trong những ngày vừa qua cho nên nguy cơ sạt lở núi tiếp tục tại khu vực nhà máy là rất lớn.
Hiện lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực để khơi thông đường vào khu vực bị sạt lở, tìm kiếm nạn nhân mất tích, khắc phục hậu quả sau vụ sạt lở.